Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa tuyên án hai bị cáo là cán bộ chủ chốt của Công ty Cổ phần Vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ 2011 đến 2012, Nguyễn Tuấn Anh khi đang là giám đốc công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn.
Đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn, tạo dựng 7 hợp đồng kinh tế, mua 7 hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Sau đó chỉ đạo Hoàng Thu Hường, khi đó là kế toán trưởng, làm thủ tục thanh toán 7 hợp đồng kinh tế khống này.
Gây thiệt hại cho công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn hơn 4,4 tỷ đồng, trong đó bị can Tuấn Anh trực tiếp tham ô 4,1 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh 5 năm tù, bị cáo Hoàng Thu Hường 2 năm tù treo.
Bị cáo Nguyễn Tuấn Anh phải tiếp tục hoàn trả số tiền 270 triệu đồng cho công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn sau khi đã khắc phục khoảng gần 4 tỷ đồng.